Chiều ngày 8 tháng 9, đoàn công tác của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam do đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Lai Châu về tình hình.
Triển khai thực hiện công tác mặt trận, tình hình thiệt hại do mưa lũ và công tác thăm hỏi.
Cứu trợ các tổ chức cá nhân bị thiệt hại trên địa bàn tỉnh.
Sau khi nghe lãnh đạo tỉnh Lai Châu báo cáo về tình hình phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Và công tác khắc phục hậu quả mưa lũ, đồng chí Trần Thanh Mẫn ghi nhận và biểu dương những kết quả.
Mà tỉnh Lai Châu đã đạt được trong thời gian qua, đồng chí yêu cầu Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức.
Đoàn thể của tỉnh Lai Châu cần khắc phục những hạn chế tồn tại trong công tác lắng nghe.
Nắm bắt nguyện vọng của nhân dân, tranh thủ sự quan tâm của các cấp các ngành từ trung ương.
Đến địa phương để hoàn thành tốt nhiệm vụ những tháng cuối năm.
Về phía tỉnh Lai Châu đề xuất kiến nghị chính phủ sớm đẩy nhanh tiến độ triển khai dự án đường nối.
Cao tốc Hà Nội Lào Cai nối thành phố Lai Châu. Trước đó, đồng chí Trần Thanh Mẫn đã thăm và.
Làm việc tại xã Bum Tở, huyện Mường Tè, xã Hua Bum, huyện Nậm Nhùn, trao số tiền 300 triệu đồng của.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam hỗ trợ Lai Châu khắc phục thiệt hại sau mưa lũ.